Thưa quý vị, mới đây, bang New South Wales của Úc đã phát hiện hai ca nhiễm tái tổ hợp các biến thể virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh COVID-19, trong khi số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày tại đây tiếp tục tăng.
Theo báo cáo hàng tuần về COVID-19 của cơ quan y tế New South Wales công bố vào hôm 7 tháng 4.
Bang này đã ghi nhận một ca nhiễm tái tổ hợp biến thể Delta và Omicron, tức ca nhiễm Delta Cron.
Kết hợp giữa hai biến thể Delta và Omicron và một ca nhiễm kết hợp dòng phụ BA1 và BA2 của biến thể Omicron.
Số ca lây nhiễm hỗn hợp cũng được phát hiện trong tuần kết thúc vào ngày 2 tháng 4.
Tái tổ hợp virus xảy ra khi một người bệnh trước đây đã nhiễm hai biến thể riêng biệt kết hợp với nhau.
Tạo ra một biến thể mới chứa các vùng gen của cả hai biến thể lây nhiễm.
Trong khi đó, các ca lây nhiễm hỗn hợp.
Có nghĩa là nhiễm đồng thời hai virus khác biệt.
Phó giáo sư Stuart Grant Turvin, nhà virus học Viện Kirby cho biết.
Các ca lây nhiễm tái tổ hợp các biến thể virus hiện nay vẫn là trường hợp hiếm.
Nhưng có thể trở nên phổ biến hơn khi có nhiều ca mắc biến thể Delta và biến thể Omicron trong cộng đồng.
Ông cũng cho biết đối với các ca lây nhiễm tái tổ hợp, khả năng lây truyền và triệu chứng.
Sẽ tùy thuộc virus nào chèn lên virus nào.
Nếu là một tái tổ hợp Delta Omicron.
Có nghĩa là toàn bộ glycoprotein gai từ Delta chèn lên Omicron.
Theo đó, virus tái tổ hợp sẽ có cơ chế hoạt động như biến thể Delta.
Về lây truyền và về cách thức kháng thể được tạo ra bởi vaccine.
Phó giáo sư Turvin cũng cho biết các kháng thể do vaccine tạo ra sẽ chống lại biến thể Delta hiệu quả hơn.
So với chống lại biến thể Omicron cũng như với virus tái tổ hợp.
Ông nêu rõ vaccine có tác dụng tốt chống lại biến thể Delta.
nhưng biến thể omicron có khả năng lây truyền
Có khả năng lây nhiễm cao hơn nhiều.
Ngày 8 tháng 4, bang New South Wales ghi nhận 20.396 ca mắc COVID-19 và 8 ca tử vong mới.
Có 1.435 người điều trị tại bệnh viện, trong đó có 44 trường hợp phải chăm sóc tích cực.
Cơ quan y tế bang này cho biết, dòng phụ BA2 của biến thể Omicron hiện là biến thể lây nhiễm chủ đạo.
Chiếm khoảng 97% số ca nhiễm phát hiện tại New South Wales.
Dòng phụ BA1 cũng đang lưu hành tại New South Wales nhưng ở mức thấp hơn.